Việc xây dựng nhà ở xã hội cho người có thu nhập thấp, công nhân lao động.
Đặc biệt là hỗ trợ nguồn cung nhà ở xã hội trong thời gian qua còn ít, chưa đáp ứng nhu cầu nhà ở xã hội của công nhân, viên chức, người lao động.
Xin hỏi Bộ trưởng, trong thời gian tới, Bộ Xây dựng có ban hành hoặc đề xuất ban hành chính sách gì để khuyến khích phát triển nhà ở xã hội?
Đặc biệt là hỗ trợ vốn và đơn giản hóa thủ tục hành chính trong quy trình đầu tư phát triển nhà ở xã hội.
Nguồn cung nhà ở xã hội trong thời gian qua là chưa đạt yêu cầu.
Trong thời gian tới đó thì nhiệm vụ giải pháp để mà thúc đẩy phát triển nhà ở xã hội thì.
Báo cáo với đại biểu là thứ nhất là đối với các bộ ngành là bộ ngành cần tập trung hoàn thiện hệ thống pháp luật có liên quan đến nhà ở.
Đặc biệt là nhà ở xã hội để tháo gỡ các vướng mắc nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho đảm bảo cái tăng nguồn cung nhà ở xã hội.